Ngoại trưởng các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cùng với hai nước ứng cử viên gia nhập là Phần Lan và Thụy Điển.
Đã kết thúc ngày nhóm họp đầu tiên tại thủ đô Bucharest của Romania với chương trình nghị sự chủ yếu về nỗ lực hỗ trợ cho Ukraine.
Theo thông báo được đưa ra sau ngày nhóm họp đầu tiên, các ngoại trưởng NATO đã cam kết tăng cường hỗ trợ cho Ukraine.
Và giúp sửa chữa cơ sở hạ tầng năng lượng của nước này.
Thông báo cũng khẳng định NATO sẽ duy trì và tăng cường hỗ trợ cả về chính trị và thực tiễn cho Ukraine trong thời gian dài nhất có thể.
Đáng chú ý, các ngoại trưởng NATO cũng xác nhận một nghị quyết hồi năm 2008 của liên minh quân sự này rằng Ukraine sẽ trở thành một thành viên của NATO.
Tuy nhiên, kể từ đó đến nay, các lãnh đạo NATO chưa đưa ra bất kỳ bước đi cụ thể nào.
Chẳng hạn như kế hoạch hành động thành viên cho Ukraine để thiết lập thời gian biểu cho Kiev gia nhập NATO.